Trong khi các sông Kiến Giang đang xuống chậm, thì các sông ở hạ lưu sông Ngàn Sâu, sông La Hà Tĩnh và sông Cả Nghệ An vẫn còn đang lên và nhiều nơi vẫn giữ ở mức trên báo động 3 tới cả mét nước.
Tuy nhiên trong đêm nay và ngày mai khi bão số 7 tiến sát đất liền hơn, mưa miền Trung sẽ giảm nhanh.
Từ Thanh Hóa cho tới Thừa Thiên Huế, mưa sẽ chỉ còn ở vài nơi, trong khi các tỉnh từ Đà Nẵng đến Quảng Nam sẽ còn mưa vừa với lượng mưa từ 10 đến 20 mm.
Bão Sarika đi vào Biển Đông đồng nghĩa với trung tâm hút gió cũng tiến gần hơn với Tây Nguyên và Nam Bộ.
Vì thế gió mùa Tây Nam ở khu vực này cũng duy trì hoạt động với cường độ mạnh, nên mưa vẫn sẽ duy trì ở nhiều nơi cả Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay.
Vùng mưa to được xác định là khu vực phía nam của Tây Nguyên và toàn bộ các tỉnh Nam Bộ với lượng mưa lên tới từ 30 đến 50 mm.
Ở thành phố Hồ Chí Minh trong chiều mai cũng có khả năng xuất hiện mưa to trên 70 mm và đáng ngại là mưa lớn lại xuất hiện đúng vào giờ tan tầm.
Tình trạng kẹt xe do ngập úng là hoàn toàn có khả năng cao sẽ xảy ra.
Do mưa nhiều nên nhiệt độ ngày mai ở Tây Nguyên vẫn duy trì ở mức thấp là từ 28 đến 30 độ ở Tây Nguyên và 30 đến 32 độ ở Nam Bộ.
Và sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.